Công an huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa đã yêu cầu một đối tượng thực hiện cách ly y tế theo quy định.
Đây là trường hợp đi lao động trái phép tại Trung Quốc trở về địa phương nhưng trốn cách ly y tế.
Qua công tác quản lý cư trú, lực lượng chức năng đã phát hiện Hoàng Thị Hạnh là đối tượng đã bỏ sang Trung Quốc.
Lao động trái phép từ tháng 6 năm hai nghìn.
Ngày 7 tháng 8, Hoàng Thị Hạnh đã trốn về Việt Nam theo đường mòn biên giới tỉnh Lạng Sơn.
Và không tiến hành các biện pháp cách ly y tế.
Sau khi về đến Hà Nội, Hoàng Thị Hạnh đã đến chơi một số gia đình người quen.
Sau đó, Hạnh đi xe khách từ Hà Nội về Thanh Hóa nhưng trốn các cơ quan chức năng.
Và không khai báo y tế cũng như thực hiện các biện pháp cách ly.